Hôm nay 23 tháng 11, các lực lượng cứu hộ đã tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tìm kiếm thi thể nạn nhân dưới lòng sông Rào Trăng, Thừa Thiên Huế.
Tại hiện trường, các máy xúc đã được huy động làm việc liên tục để múc đất đá, làm đập chặn dòng.
Các lực lượng đã sử dụng bạt và bao đất để gia cố cho thân đập.
Con đập cao hơn 3,5 m, rộng 5 m, dài 15 m đã cơ bản khóa dòng chảy cũ, hướng nước suối chảy qua dòng chảy mới.
Trước đó vào chiều qua ngày 22 tháng 11, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể nạn nhân.
Đến nay, 6 thi thể công nhân bị mất tích trong vụ sạt lở đất đã được tìm thấy và hiện vẫn còn 11 thi thể chưa được tìm thấy.